Thủ đô Tokyo của Nhật Bản trong ngày 31 tháng 3 đã ghi nhận thêm 78 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Mức tăng kỷ lục trong một ngày kể từ trước tới nay. Tokyo tiếp tục dẫn đầu trên toàn quốc về.
Số lượng người nhiễm bệnh với 521 người. Tính đến chiều 31 tháng 3, số ca nhiễm bệnh tại.
Nhật Bản đã tăng lên 2.093 người, trong đó có 59 ca tử vong. Cả hai số liệu này đều không.
Bao gồm những trường hợp trên du thuyền Diamond Princess bị cách ly hồi tháng trước.